Không chỉ dừng lại ở nạn trộm vặt, không ít hộ dân bị mất những tài sản có giá trị lớn như là tiền, vàng và nhiều đồ có giá trị khác.
Ghi nhận tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khuya ngày 19 tháng 6, gia đình chị Lê Thị Phương Uyên bị kẻ gian đột nhập.
Kẻ trộm đã cắt khung sắt cửa sổ, đột nhập vào nhà lấy trộm khoảng 10 triệu đồng tiền mặt, 5 triệu đồng cả điện thoại, một điện thoại di động Lenovo trị giá khoảng 4 triệu đồng. Nó cưa cửa rồi vừa một người à, rồi chui vào mà sẽ từ nhà trên xuống nhà dưới chỗ nó cũng.
Có người mà không ai hay hết. Chưa hết bàng hoàng vì vụ trộm táo tợn, chỉ hơn 10 ngày sau, một vụ trộm khác lại diễn ra ở ngay nhà đối diện.
Kẻ gian đã cắt lưới B40 đột nhập vào nhà anh Phạm Tấn Giúp, lấy trộm một tivi hiệu Panasonic trị giá khoảng 8,7 triệu đồng.
Số tiền 17 triệu đồng anh gom góp để trả nợ cũng bị kẻ gian cưỡng mất.
Theo người dân cho biết, trước đó, địa phương này cũng xảy ra các vụ trộm cắp.